Cháy vé hạng phổ thông bay Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đến mùng 10 Tết.
Chia sẻ thông tin với VTC News, anh Trần Nam Trung, đại diện một đại lý vé máy bay cho biết.
Chặng bay một chiều từ Hà Nội đi tp Hcm từ mùng 8 đến mùng 10 Tết, tức mùng 8 đến mùng 10 tháng 2.
Vẫn đang rơi vào tình trạng hết vé hạng phổ thông, chỉ còn vé hạng thương gia.
Giá vé hạng thương gia rẻ nhất của hãng Bamboo Airways tại chuyến bay cất cánh lúc 14 giờ.
Và chuyến cất cánh lúc 19 h 40 là 10.380.000 đồng.
Chuyến bay lúc 16 h 45 giá 9.624.000 đồng đã bao gồm thuế phí.
Trong khi đó, vé hạng thương gia của Vietnam Airlines các chuyến bay lúc 16 giờ, 17 giờ và 18 giờ.
Cùng có giá 10.379.000 đồng.
Các chuyến bay sáng từ 7 giờ đến 12 giờ 40 phút, giá 9.731.000 đồng.
Giá vé máy bay từ Hà Nội đi tp Hcm chỉ hạ nhiệt từ ngày 9 tháng 2.
Tại ba chuyến bay tăng cường vào các khung giờ 5 giờ, 2 giờ và 23 giờ.
Theo đó, mức giá giao động từ 3 đến 3,6 triệu đồng đã bao gồm thuế phí.
Cụ thể, hạng vé phổ thông rẻ nhất của Vietnam Airlines bay vào thời điểm 2 giờ 15 phút.
Giá 2.593.000 đồng, chuyến bay 23 giờ giá 3.619.000 đồng.
Còn tại Vietjet, chuyến bay lúc 15 giờ 40 phút giá 3 374.000 đồng.

Nhiều đại lý cho biết giá vé máy bay sẽ hạ dần trong những ngày tiếp theo.
Ví dụ như ngày mười tháng 2, giá vé giao động từ 3,1 đến 3,6 triệu đồng.
Trong khi ngày 13 tháng 2, giá vé hơn 3 triệu cũng được các hãng triển khai.
Đến tất cả các chuyến bay từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 16 tháng 2, giá vé của tất cả các hãng cũng giảm xuống thấp nhất.

Sáng ngày 17 tháng 2, mức này lại tiếp tục giảm xuống thấp nhất là 954.000 đồng.
Và cao nhất là 2.917.000 đồng, đã bao gồm thuế phí.
Tình trạng cháy vé phổ thông bay từ Hà Nội vào tp hcm đã diễn ra từ ngày 6 tháng 2.
Những hành khách đặt vé sát giờ trong giai đoạn từ ngày mùng 6 đến mùng 8 tháng 2.
Buộc phải lựa chọn vé hạng thương gia.
Trước đó, được sự cho phép của Cục Hàng không Việt Nam.
Các hãng đã lên kế hoạch tăng hơn 100 chuyến bay từ ngày 6 đến 12 tháng 2.
Chủ yếu là chặng Hà Nội thành phố Hồ Chí Minh.
Do giờ ban ngày đã đông nên cơ quan quản lý đề nghị các hãng bay vào khung giờ đêm.
Giải mã giá vé máy bay vào tp hcm tăng gấp 3-4 lần so với trước Tết.
Giá vé máy bay ngày cao điểm Tết có mức giao động từ 5 đến 10 triệu đồng trên lượt.
Cao gấp 4 đến 5 lần so với trước Tết khiến hành khách phát hoảng.
Chia sẻ trên Vietnamnet, chị Lê Thị Hằng ở quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, vào ngày 26 tháng 1, tức 24 tháng 12 âm lịch.
Chị mua vé máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh về Thanh Hóa đúng vào dịp cao điểm Tết cho hai mẹ con.
Chưa đến 7 triệu đồng trên một chiều.
Ai ngờ sau Tết giá vé tăng quá cao khiến chị không kịp trở tay.
Sau Tết, chị Hằng đặt vé từ Thanh Hóa trở lại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 2.
Thì các hãng thông báo không còn vé.
Chị Hằng đành phải đặt vé từ Hà Nội vào tp hcm.
Nhưng khi đặt giá vé lại cao ngất ngường.
Từ 8 đến 10 triệu đồng trên người một chiều.
Giá vé cao điểm trước Tết và sau Tết chênh lệch quá cao.
Khiến chúng tôi không kịp trở tay để trở lại tp hcm làm việc, chị Hằng nói.
Cùng cảnh như chị Hằng, anh Lê Văn Du ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Trước Tết cũng dịp cao điểm, anh mua vé máy bay cho 4 người từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội.
Chưa đến 18 triệu đồng.
Ai ngờ sau Tết, khi trở lại thành phố Hồ Chí Minh trong các ngày mùng 6 đến mùng 8 tháng 2.
Giá vé tăng phi mã.
Bốn người trong gia đình anh phải mất gần 40 triệu đồng tiền vé máy bay.
Vẫn biết ngày lễ Tết giá vé cao.
Nhưng cao gấp 3-4 lần so với cao điểm trước Tết thì ít ai ngờ tới.
Trong bối cảnh dịch bệnh khó khăn.
Việc phải bỏ ra chi phí lớn để mua vé máy bay trở lại tp hcm thực sự là quá khó khăn.
Không chỉ với riêng gia đình tôi, anh Du nói.
Theo ý kiến của chuyên gia hàng không.
Trước Tết giá vé máy bay ở mức khá thấp.
Thậm chí thấp hơn nhiều so với những năm trước.
Điều này bắt nguồn từ việc người dân còn e ngại dịch bệnh.
Và hạn chế đi lại.
Tuy nhiên, sự sôi động của thành phố Hồ Chí Minh và nhiều điểm du lịch phía Nam vào những ngày Tết.
Cũng như đầu năm mới khiến nhiều người thay đổi kế hoạch du xuân của mình.
Thay vì ở nhà hoặc lựa chọn những điểm du lịch gần.
Họ đặt vé máy bay vào miền Nam với mong muốn tận hưởng không khí nắng ấm.
Sau những đợt rét ở phía Bắc.
Việc người dân ồ ạt đặt vé máy bay từ Hà Nội vào tp hcm.
Trong những ngày đầu năm mới là lý do chính để đẩy giá vé máy bay lên cao như vậy.
Chị Lê Thu Thủy, chủ đại lý bán vé máy bay.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trước ngày 26 tháng 1, tức 24 tháng 12 âm lịch.
Giá vé từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung và miền Bắc cao nhất chỉ 3,5 triệu đồng.
Nhưng sau khi Bộ Y tế bảo quyết định xét nghiệm y tế hành khách đi máy bay với trẻ nhỏ.
Thì giá vé tăng cao do khách có nhu cầu đi lại lớn.
Sau Tết, từ mùng 4 đến mùng 8 tháng 2, tức ngày mùng 4 tháng 1 đến ngày mùng 8 tháng 1 âm lịch.
Giá vé từ các tỉnh miền Trung, miền Bắc trở lại tp hcm cũng tăng gấp đôi.
Thậm chí gấp 3 đến 4.
Lần so với thời điểm chưa bỏ quy định nới lỏng kiểm soát y tế.
Dù giá vé tăng cao, nhưng nhiều đường bay như Đà Nẵng, Huế, Thanh Hóa đi thành phố Hồ Chí Minh.
Của các hãng bay không còn vé bán do số lượng chuyến bay bị hạn chế.
Theo các hãng hàng không, việc giá vé máy bay tăng cao so với trước Tết.
Là do việc duyệt cấp slot của Cục Hàng không Việt Nam cho các hãng giảm xuống so với mọi năm.
Sau Tết, lượng khách di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh quá cao.
Trong bối cảnh điều kiện kiểm soát y tế thông thoáng hơn, khách đi máy bay đông hơn.
Nhưng số lượng chuyến bay bị hạn chế.
Vé giá rẻ không còn nên khách phải mua với giá cao.
Đại diện một hãng hàng không trong nước cho biết, dù vé gia tăng cao.
Nhưng do cao điểm trước và sau Tết, lượng khách chỉ một chiều.
Trước Tết tp hcm tăng cao, sau Tết chỉ chiều vào tp hcm đông khách.
Chiều ngược lại bay rỗng nên giá vé tăng cao để bù cho chiều rỗng.
Hàng không bay rỗng một chiều là kinh doanh không có lãi.
Nên để bù đắp chi phí thì giá vé ngày Tết thường cao hơn so với bình thường.
Tuy nhiên, với lượng slot được cấp hạn chế trong điều kiện khách đi lại tăng cao.
Nên giá vé cao hơn so với mọi năm, đại diện một hãng hàng không cho biết.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách, Cục Hàng không đã yêu cầu các hãng bay.
Tập trung nguồn lực về tàu bay, tổ bay để tăng chuyến trên các đường bay.
Từ miền Bắc và miền Trung vào miền Nam.
Cụ thể, từ ngày bảy đến ngày mười tháng 2, các hãng dự kiến tăng 251 chuyến.
Một số chặng bay tăng cao như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 48 chuyến.
Đà Nẵng, tp hcm tăng 43 chuyến, Hải Phòng, tp hcm tăng 26 chuyến.
Huế, tp Hcm tăng 25 chuyến. Chu Lai, tp Hcm tăng 27 chuyến.
Thanh Hóa và Vinh, tp Hcm đều tăng 23 chuyến.
Ngoài số chuyến bay tăng lên, các chuyến bay thường lệ và tăng chuyến.
Đã được cấp phép trong 4 ngày nêu trên đạt 3.180 chuyến, cung ứng hơn 667.000 ghế.
Vietnam Airlines Group lên kế hoạch tăng thêm gần 200 chuyến bay.
Từ ngày bảy đến ngày mười tháng 2, tập trung trên 14 đường bay nội địa đông khách.
Gồm giữa thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng, Thanh Hóa, Vinh, Huế.
Quảng Nam, Đồng Hới, Quy Nhơn, Đà Lạt, Pleiku, Buôn Ma Thuột, Cam Ranh, Tuy Hòa.
Bamboo Airways cũng tăng tần suất bay đêm với các chặng bay Hà Nội - Đà Nẵng.
Hải Phòng đến tp hcm để đáp ứng nhu cầu di chuyển tăng cao đột biến của hành khách sau Tết.
Cụ thể, tăng 8 chuyến bay Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh từ ngày
Đến ngày 16 tháng 2, tăng 6 chuyến từ Đà Nẵng đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyến từ Hải Phòng đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Bamboo Airways cho biết, lịch khai thác tăng cường sẽ tiếp tục được điều chỉnh.
Và có thể kéo dài thêm để đáp ứng nhu cầu di chuyển của hành khách.
Và trong khả năng được các cơ quan chức năng cấp phép.
Việc các hãng hàng không cấp phép tăng thêm chuyến bay đã góp phần kéo giá máy bay.
Về mức bình thường.
Ghi nhận trên trang web bán vé máy bay trực tuyến cho thấy.
Từ ngày mười tháng 2, giá vé từ Hà Nội đi tp hcm của Vietnam Airlines.
Và Vietjet chỉ giao động từ 2,3 đến 2,8 triệu đồng trên người trên lượt.